Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nông Mạnh Thế.
Trú tại thôn Nà Bài, thị trấn Bằng Lũng, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 16 tháng 10 năm 2021, sau khi đến quán cà phê của ông Đặng Văn Tuân.
Ở thị trấn Bằng Lũng, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn để trả tiền mua bàn ghế.
Nông Mạnh Thế đã nảy sinh mâu thuẫn với ông Tuân.
Tức giận, Thế sang khu vực hát karaoke tại quán yêu cầu mọi người đang hát ra về.
Rồi Thế tắt các thiết bị điện.
Tại đây, Thế đã có hành vi tát vào mặt của một người phụ nữ khi bị hỏi lý do vì sao tắt các thiết bị điện trên.
Thấy vợ mình bị tát, Hoàng Viết Trung đã lao vào đánh Thế và đuổi Thế ra khỏi phòng hát.
Thế bỏ về nhà lấy dao nhọn quay lại quán đâm thẳng vào vùng ngực trái của Trung.
Khi Trung bỏ chạy, Thế tiếp tục cầm dao đuổi theo chém liên tiếp vào Trung, gây tỷ lệ thương tích là 21.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 7 năm tù.
Cộng với hình phạt 2 năm 8 tháng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Do Tòa án Quân sự Quân khu 1 tuyên trước đó, buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung là 9 năm 8 tháng tù.